Ngày giáp Tết tại làng trồng đào Tết xã Kim Thành, huyện Yên Thành, Nghệ An.
Đang rất tấp nập cảnh mua bán đào về chưng trong dịp Tết.
Theo nhiều hộ trồng đào xã Kim Thành thì dù thời tiết năm nay có khắc nghiệt.
Song có kinh nghiệm trồng đào nhiều năm nên các vườn đào vẫn nở đúng dịp Tết.
Và mang lại thu nhập cao cho người trồng.
Tại vườn đào của anh Nguyễn Đình Quang, xóm Trại Mắt, xã Kim Thành, huyện Yên Thành, Nghệ An.
Những ngày giáp Tết tấp nập các thương lái từ thành phố Vinh, Hà Tĩnh tới hỏi mua đào.
Cả vườn đào với gần 200 gốc, đủ lứa tuổi, từ loại mới ươm đến loại một năm tuổi.
Loại từ 2 đến 3 năm tuổi. Theo cái kinh nghiệm của mình thì cũng đã làm mấy năm rồi, thì năm nay tương đối vụ đào của gia đình là tương đối.
Cũng chung sự phấn khởi được vụ đào Tết, gia đình ông Phan Tất Thành, xóm Đồng Bản, xã Kim Thành.
Cũng đang tất bật buộc gọn các cành đào mà các thương lái đã thu mua.
Những gốc đào nhiều tầng nụ, nở từ trong Tết đến qua rằm tháng Giêng.
Có cả quả và lộc lá non thì có giá từ 700.000 đến 1.400.000 đồng một cây. Vườn của tôi thì cũng là năm gốc mà được nhiều tiền thì cũng là 1,4 triệu, 1,5 triệu gì đó. Còn mà bình thường thì vài ba trăm cũng tùy.
Xã Kim Thành là một trong những xã miền núi trồng đào phục vụ cho thị trường Tết nhiều nhất tỉnh Nghệ An.
Hiện toàn xã có 200 hộ trồng đào trên diện tích.

Với vùng đất Bán Sơn, Địa Kim Thành từ những năm 80 của thế kỷ trước.
Khi người dân các xã lên đây xây dựng vùng kinh tế mới.
Địa hình, thổ nhưỡng và khí hậu ở Kim Thành khá phù hợp với giống đào phai địa phương.
Năm nay thì dù thời tiết khắc nghiệt nhưng mà cũng người dân cũng có kinh nghiệm trong việc chăm sóc đào.
Cho nên đảm bảo về cái đào ra hoa đúng thời điểm.
Và cũng có cái việc nhu cầu của người dân về trong sử dụng chưng đào Tết cũng rất cao.
Là người dân đã cung ứng cho cái hiện tại là có người đến thương lái đến mua rồi.
Vận chuyển đi các nơi như Thanh Hóa, Hà Tĩnh, ở thành phố Vinh, ở trong tỉnh Nghệ An.
Từ loại cây trồng chơi ngày Tết, đào đã trở thành cây mũi nhọn trong phát triển kinh tế.
Theo mô hình vườn đồi ở địa phương này.
Vừa mang lại thu nhập cao, vừa tạo nên một vẻ đẹp đầy tư sắc mỗi khi dịp Tết đến xuân về.
Tại vùng quê Bán Sơn, địa xã Kim Thành.